Thanh tra tp Hcm vừa có thông báo kết luận về thanh tra phòng chống tham nhũng lãng phí.
Trong việc quản lý sử dụng vốn nhà nước tại Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn.
trách nhiệm hữu hạn một thành viên trong năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Kết luận thanh tra đã chỉ ra, Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn đã có sự tùy tiện.
Trong việc quản lý, sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào sản xuất, kinh doanh tại doanh nghiệp.
Dễ dẫn đến việc làm thất thoát, thiệt hại tài sản nhà nước.
Bên cạnh đó, tại một số dự án do Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn làm chủ đầu tư.
Đều chậm tiến độ thực hiện, chậm tiến độ thi công.
Có một số dự án từ khi phê duyệt đến nay đã hơn 10 năm nhưng chưa được đưa vào khai thác.
Sử dụng, ảnh hưởng đến nguồn vốn doanh nghiệp, gây lãng phí tài sản nhà nước, lãng phí đất đai.
Và có những sai phạm hạn chế, thiếu sót trong việc chỉ định thầu không đúng quy định.
Tự thực hiện các gói thầu dự án không bảo đảm năng lực thực hiện.
Chưa đảm bảo tính công khai, minh bạch trong quản lý dự án đầu tư xây dựng.